Chương trình do truyền hình Công an Nhân dân phối hợp với Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an thực hiện.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ trong 3 tháng trở lại đây, hàng chục vụ cháy nhà dân đã xảy ra gây hậu quả lớn về người.
Thậm chí nhiều người trong cùng một gia đình tử vong.
Rất nhiều trong số đó là các hộ gia đình có nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Vụ cháy khiến ba người tử vong tại căn nhà kết hợp kinh doanh vừa xảy ra ở ngõ Thổ Quan, quận Đống Đa, Hà Nội.
Một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo về công tác phòng chống cháy nổ.
Đâu là những bài học cần phải rút ra để công tác phòng cháy chữa cháy không chỉ là nhiệm vụ của riêng lực lượng công an?
Mà còn cần phải được coi trọng từ trong chính mỗi gia đình, mỗi người dân.
Nội dung sẽ có trong tiểu mục tiêu điểm tuần này.
Còn bây giờ là thông tin về các vụ cháy nổ sự cố xảy ra trong những ngày vừa qua.
Sơn, tỉnh Thanh Hóa xảy ra vụ hỏa hoạn khiến hai người.

với vật liệu đặt để nhiều như thế dẫn đến là khi bắt cháy
thì đã dẫn đến cháy lan cháy lớn và sinh ra rất nhiều khói khí động
chỉ trong ba tháng trở lại đây hàng chục vụ cháy nhà dân đã xảy ra gây hậu quả lớn về người
Khiến nhiều người trong cùng một gia đình tử vong. Tình hình cháy nổ tiếp tục có diễn biến phức.
Đặc biệt là đối với các hộ gia đình có nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh. Thực trạng này đòi hỏi.
ngày hai mươi bảy tháng sáu xảy ra cháy tại một nhà dân tại quận bình thạnh tp hcm
Nhà ở ngõ Thổ Quan, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
ngày hai mươi hai tháng sáu tại huyện kiệt yên tỉnh bắc giang
Cháy là nhà ở kết hợp kinh doanh dịch vụ, nhà hình ống, cao 6 tầng một tum, diện tích khoảng 60 m2.
ngày mười tháng sáu một nhà ở kết hợp kinh doanh ở tp nha trang tỉnh khánh hòa
cháy lúc nửa đêm sáu người được giải cứu
Như vậy, cái sự phát sinh cháy ở trước đó khoảng 30 đến 45 phút, thậm chí là hơn. Và cái thời điểm đó thì.
các nguyên nhân gây ra cháy nổ các hộ gia đình để ở và kết hợp sản xuất kinh doanh rất nhiều
nhưng mà nhìn chung cơ bản thì tập trung xảy ra do sự cố với thiết bị điện cũng như hệ thống điện
và theo thống kê của cục sát phòng cháy cháy quân ảnh hộ
Tại huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang, cháy một nhà ở kết hợp kinh doanh khiến 3 người tử vong. Ngày 10 tháng 6, một nhà ở kết hợp kinh doanh ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa cháy lúc nửa đêm, 6 người được giải cứu, nhưng vụ cháy cũng đã khiến 3 ông cháu tử vong. Các cái nguyên nhân gây ra cháy nổ các cái hộ gia đình để ở và kết hợp sản xuất kinh doanh thì rất là nhiều. Nhưng mà nhìn chung thì cơ bản thì nó tập trung xảy ra là do các sự cố các thiết bị điện cũng như hệ thống điện. Và theo thống kê thì của Cục Cảnh sát phòng cháy cháy và cứu nạn cứu hộ thì số lượng các vụ cháy mà nguyên nhân do sự cố hệ thống điện, thiết bị điện là chiếm khoảng 60.
Rồi việc gia tăng các thiết bị trong hệ thống sinh hoạt của nhà và công trình.
Nó sẽ khiến cho cái việc nguy cơ.
Xảy ra quá tải và cháy chập nó sẽ tăng theo.
Trong nhiều vụ cháy nhà dân, các công trình đều có lối thoát nạn.
Nhưng lại gia cố bằng khung sắt chuồng cọp.
Khiến việc thoát nạn và chữa cháy cứu nạn cứu hộ của lực lượng chức năng gặp khó khăn.
Dẫn tới thương vong về người trong các đám cháy.
Đây là thực trạng nhức nhối.
Những đợt tuyên truyền cao điểm vận động người dân mở lối thoát nạn thứ hai cho ngôi nhà.
Đã được lực lượng công an cơ sở tiến hành.
Thế nhưng để thay đổi được nhận thức và ý thức của người dân.
Không phải là điều dễ dàng.
Theo thống kê mới nhất, hiện toàn quốc có gần 24,5 triệu nhà ở riêng lẻ.
Trong đó có hơn 1,1 triệu nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Chỉ trong một năm qua, cả nước tăng thêm hơn 300.000 nhà ở riêng lẻ.
Nhà ở kết hợp kinh doanh tăng thêm khoảng 24.000 công trình.
Con số này phần nào lý giải cho việc.
Tại sao gần đây xảy ra quá nhiều vụ cháy liên quan tới loại hình công trình này? Trong khi đó, hạ.
Đô thị nhiều ngõ nhỏ đông dân cư, nhiều khu vực xe chữa cháy không thể tiếp cận.
Khi xảy ra sự cố, công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
khi xảy ra sự cố công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn
Đặc thù của phường Trung Phụng thì chủ yếu là ngõ nhỏ, ngách nhỏ mà đông dân cư.
Chính vì vậy thì công tác phòng cháy chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Xe chữa cháy thì cũng khó tiếp cận.
Chính vì vậy thì thực hiện ý kiến chỉ đạo của thành phố, của quận, thì phường đã thành lập những cái điểm chữa cháy công cộng.
Đặc biệt những tổ liên gia, nhà ở sản xuất kinh doanh.
Trong đó thì chú trọng việc công tác phòng cháy chữa cháy.
Hiện trường vụ cháy xảy ra vào khoảng 4 giờ sáng ngày 20 tháng 6.
Tại một nhà dân ở quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Ngay khi phát hiện có khói tràn lên phòng ngủ.
Anh Bùi Hoàng Điệp, chủ nhà, đã xác định cháy xảy ra ở tầng 1.
Vì thế, anh đã gọi các thành viên khác trong gia đình.
Bình tĩnh tìm cách lên điểm cao nhất của ngôi nhà.
Để tạm tránh sự nguy hiểm của ngọn lửa.
Cũng như chờ lực lượng cảnh sát cứu hộ.
Vụ cháy vừa xảy ra vào ngày 17 tháng 5.
Tại gia đình anh Đào Nguyên Quang.
Ngõ 125 phố Vĩnh Phúc, phường Vĩnh Phúc, quận Ba Đình, Hà Nội.
Năm giờ sáng phát hiện có cháy.
Lửa nhanh chóng bùng to, không thể di chuyển xuống dưới tầng một.
Năm thành viên của gia đình trèo qua lối ban công.
Bình tĩnh thoát nạn sang nhà kế bên.
Rất may công trình này cũng không cơi nới, lắp đặt chuồng cọp.
Việc thoát nạn bởi vậy cũng dễ dàng hơn.
Những ví dụ cụ thể cho thấy.
Khi có kỹ năng xử lý, người dân hoàn toàn có thể thoát nạn.
Một cách an toàn khi cháy xảy ra.
Nên đi học những cái lớp tập huấn của ngoài phường xã cơ sở.
Để cho mình có kinh nghiệm xử lý những đám cháy.
Phải để lô ra, phải để lối thoát hiểm.
Phòng đến những trường hợp mà bất ngờ mình còn có chỗ để mà thoát ra.
Nâng cao ý thức và kỹ năng phòng cháy chữa cháy cho người dân.
Đang là mục tiêu quan trọng hàng đầu.
Được lực lượng công an các đơn vị địa phương tập trung triển khai.
Với tinh thần.
Đặt sự an toàn tính mạng của người dân lên trên hết.
Mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Điểm chữa cháy công cộng.
Đang tiếp tục được nhân rộng trên toàn quốc.
Và được người dân đồng tình hưởng ứng với những hiệu quả tích cực.
Mục tiêu mỗi người dân là một chiến sĩ phòng cháy chữa cháy.
Từ đó giảm thiểu đến mức thấp nhất những thiệt hại do hỏa hoạn gây ra.
Nhiều địa phương đã đạt chỉ tiêu 100% nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Và liền kề nhau tham gia tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Bằng mọi cách để thực hiện làm sao để đến cuối năm 2023 này.
Thì là ít nhất một người trong hộ gia đình đó.
Được trang bị kiến thức kỹ năng về phòng cháy cháy.
Khi một người trong gia đình được trang bị kiến thức kỹ năng về phòng cháy cháy.
Bởi cơ quan có thẩm quyền.
Hoặc là bởi các cơ quan chuyên môn có năng lực.
Có kiến thức kỹ năng đó.
Thì nên về phổ biến cho.
Các thành viên còn lại trong gia đình mình.
Để cùng biết, để cùng thực hiện.
Và điều đặc biệt nữa là.
Trong mỗi hộ gia đình, trong mỗi gia đình.
Cần có cái kế hoạch thoát nạn riêng cho gia đình của mình.
Cái kế hoạch đó là.
Nó đơn giản thôi.
Ví dụ cháy ở tầng 3.
Thì người ở tầng 2 di chuyển như thế nào?
Người ở tầng 4 và tầng 3 di chuyển như thế nào để thoát nạn được.
Và những cái kế hoạch này.
Cần phải phổ biến cho tất cả các thành viên trong gia đình.
Và để khi có tình huống.
Là chủ động.
Có cái kế hoạch đó trong đầu rồi.
Và lúc đó thì thoát nạn mới an toàn được.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Ý thức của mỗi người dân vô cùng quan trọng.
Hãy trang bị cho mình và các thành viên trong gia đình.
Những kỹ năng thoát nạn và xử lý sự cố.
Ngay từ lúc mới phát sinh.
Từ đó giảm thiểu thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Đừng để đến khi có thương vong về người.
Thì câu nói.

Trở nên quá muộn.
Sau đây là hướng dẫn của phòng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp Hà Nội.
Về những giải pháp bảo đảm an toàn.
Và kỹ năng thoát nạn khi xảy ra cháy nổ.
Đối với loại hình nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Giải pháp và kỹ năng thoát nạn khi có cháy nổ.
Không được để hàng hóa.
Chất cháy trên lối ra, cầu thang bộ.
Hoặc liền kề với lối ra, cầu thang thoát nạn.
Khi có cháy.
Nhanh chóng thoát ra thang bộ.
Hoặc lối thoát khẩn cấp để ra ngoài.
Khi cháy tại tầng 1.
Cần thoát ngay qua cửa chính.
Hoặc cửa phụ, cửa ngách nếu có.
Cửa ra ngoài tại tầng 1.
Nên dùng cửa bản lề mở theo chiều lối thoát.
Hạn chế lắp đặt cửa trượt, cửa cuốn.
Quy định nơi để chìa khóa, dụng cụ phá dỡ trong nhà.
Để kịp thời mở cửa khi xảy ra cháy nổ.
Trường hợp dùng cửa cuốn.
Thì nên có thêm cửa ngách.
Cần có bộ lưu điện và bộ tời bằng tay.
Để mở khi mất điện hoặc động cơ bị hỏng.
Khi cháy tại tầng 2 trở lên.
Cần chạy vào thang bộ.
Nếu thang bộ bị nhiễm khói.
Thì tìm lối thoát khẩn cấp ra ban công, lô ra, cửa sổ.
Hoặc lối sang nhà kế bên.
Nếu lô ra ban công có lắp lồng sắt.
Cần có cửa thoát nạn và thang sắt bên ngoài.
Hoặc trang bị ống tụt, thang dây, dây hạ chậm.
Lắp vào thành ban công, lô ra.
Đảm bảo chắc chắn.
Nếu cửa ở lồng sắt có khóa.
Thì cần để chìa khóa nơi quy định.
Khi cháy ở tầng 4 hoặc 5.
Liền kề tầng mái.
Nếu thang bộ bị nhiễm khói, không thể chạy xuống.
Đồng thời không ra được ban công, lô ra.
Thì cần chạy lên mái.
Tại tầng mái phải có cửa ra.
Trường hợp cửa ra có khóa.
Thì phải để chìa khóa nơi dễ thấy.
Và có dụng cụ để cắt phá khóa khi có cháy.
Sau đó từ mái thoát sang nhà bên.
Trang bị các phương tiện chữa cháy.
Mỗi tầng có 1 đến 2 bình chữa cháy.
Dụng cụ phá dỡ, xô nước, chăn chiên.
Và mặt nạ phòng độc để nơi quy định.
Trang bị hệ thống cảnh báo cháy sớm cho các phòng.
Để khi có cháy sẽ phát ra tiếng kêu.
Và đưa tín hiệu về điện thoại cho gia chủ biết.
Việc trang bị các phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Sẽ giúp ngăn ngừa nguy cơ xảy ra cháy lan, cháy lớn.
Đến đây thì thời lượng của chương trình.
Alo 114 tuần này cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này tuần sau.